Trường Đại học Bách khoa Hà Nội và Trường Đại học Ngoại thương đã có thông báo về việc điều chỉnh phương án tuyển sinh đại học hệ chính quy của trường năm 2000.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội cho biết có tổ chức thi bổ sung dưới hình thức một bài kiểm tra tư duy theo yêu cầu đặc thù của khối ngành kỹ thuật.
Nội dung bài thi gồm hai phần toán và đọc hiểu trong 120 phút.
Trong khi đó, trường Đại học Ngoại thương quyết định dừng việc tổ chức kỳ thi phối hợp với Đại học Quốc gia Hà Nội như công bố trước đó.
Trường sẽ tuyển sinh theo phương thức xét tuyển dựa trên kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông, phương thức xét tuyển kết hợp chứng chỉ quốc tế và điểm thi Trung học phổ thông hai môn thuộc tổ hợp xét tuyển của trường không phải là ngoại ngữ.